Chiều 24 tháng 6 tại thành phố Bắc Ninh, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp xúc cử tri tại thành phố Bắc Ninh.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh cùng đông đảo các cử tri.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri thành phố Bắc Ninh kiến nghị Quốc hội, Chính phủ chỉ đạo các cấp ngành đẩy nhanh hỗ trợ người lao động thất nghiệp.
Người lao động tự do, doanh nghiệp từ gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng của chính phủ.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, Đại tướng Tô Lâm bày tỏ mong muốn cử tri Bắc Ninh tiếp tục phát huy cao độ tinh thần yêu nước.
Ý chí tự lực tự cường, sức mạnh đoàn kết toàn dân tộc, góp sức thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Qua đó nâng cao đời sống về mọi mặt cho người dân.